Để kịp thời ứng phó và khắc phục thiệt hại do thiên tai gây ra, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng cùng với các sở ngành.
Đã đi kiểm tra tình hình thiệt hại và công tác phòng chống lũ tại các huyện phía Nam trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời chỉ đạo công tác phòng chống mưa lũ trong thời gian tới.
Qua kiểm tra, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng đánh giá cao sự chủ động ứng phó kịp thời của các cấp, lực lượng.
Và ngành chức năng các huyện Đạ Huoai, Đạ Tẻ và Cát Tiên trong công tác phòng chống mưa lũ.
Đồng thời, đề nghị chính quyền địa phương và các huyện tiếp tục huy động lực lượng, phương tiện, khẩn trương.
Giúp người dân khắc phục hậu quả, tiến hành thống kê thiệt hại để có phương án hỗ trợ theo quy định.
Giúp nhân dân nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Thống kê đến ngày 9 tháng 8 đã có hơn 780 căn nhà bị ngập lũ, trong đó có đến 380 hộ phải sơ tán.
Hơn 1.800 hectare cây trồng bị nước lũ nhấn chìm.